Tiếp nối tinh thần của Hội nghị Thủ tướng và Doanh nghiệp năm 2020, chiều nay, Hội đồng Tư vấn Cải cách Thủ tục Hành chính của Thủ tướng đã tổ chức hội nghị trực tuyến.
Hiến kế cải cách cơ chế chính sách, thủ tục hành chính giúp doanh nghiệp khôi phục sản xuất, kinh doanh sau dịch bệnh COVID-19 để tiếp tục lắng nghe kiến nghị của doanh nghiệp, hiệp hội trên cả nước.
Hội nghị tập trung vào hai nội dung chính.
Phiên thảo luận thứ nhất tập trung đánh giá về hiện trạng của doanh nghiệp và hiến kế cải cách thủ tục hành chính nhằm cải thiện môi trường kinh doanh và giải pháp kích cầu sau dịch bệnh COVID-19.
Phiên thứ hai đi vào bàn thảo và đưa ra định hướng cải cách thủ tục hành chính sau dịch bệnh để đưa nền kinh tế Việt Nam bứt phá sau dịch bệnh. Tại hội nghị, các doanh nghiệp, hiệp hội, bộ, cơ quan liên quan cũng nêu.